Thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lữ Thị Minh Thu, 55 tuổi, ngụ khóm 5, thị trấn Càng Long, huyện Càng Long.
Về hành vi tàn trữ và lưu hành tiền giả.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 16 tháng 3 năm 2022, Lữ Thị Minh Thu đến một tiệm tạp hóa.
Ở ấp Phú Hưng 1, xã Bình Phú, huyện Càng Long và sử dụng một tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng để mua hàng.
Thì chủ tiệm tạp hóa phát hiện tờ tiền trên là giả nên nói không xài được và trả lại.
Sau đó Thu tiếp tục lấy một tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng khác để trả.
Thì chủ tiệm tạp hóa tiếp tục phát hiện đó cũng là tiền giả nên trình báo công an xã Bình Phú.
Nhận được tin báo, công an xã Bình Phú tiến hành tuần tra kiểm soát thì phát hiện bà Thu.
Ghé vào một tiệm quần áo may sẵn ở ấp Nguyệt Lãng C có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra lập biên bản.
Tạm giữ số tiền 17 triệu 600 ngàn đồng nghi là giả và đưa về cơ quan công an làm việc.
Đồng thời trình báo cơ quan an ninh điều tra.
Qua giám định, số tiền trên có 3 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng là giả.
Tại cơ quan công an, Lữ Thị Minh Thu khai nhận trước đó có bán bánh cho một người phụ nữ.
Ở chợ Bình Điền, tp hcm, không rõ họ tên, địa chỉ và được người này gửi trả 2.500.000 đồng.
Trong đó có 3 tờ tiền giả mà bà Thu đi mua đồ thì bị phát hiện.
Hiện vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra tiếp tục điều tra mở rộng.